Thưa quý vị, thôn Đồng Rong, xã Quang Yên, huyện Sông Lô là thôn khó khăn nhất của tỉnh Vĩnh Phúc.
Với trên 90% là đồng bào dân tộc Cao Lan sinh sống.
Khắc sâu lời dạy của Bác, mỗi dân tộc phải chăm lo đặc tính của mình trong nghệ thuật.
Phải chú ý phát huy cốt cách dân tộc.
Cấp ủy, chính quyền xã Quang Yên đã lựa chọn xây dựng thôn Đồng Rong.
Trở thành làng văn hóa kiểu mẫu của tỉnh Vĩnh Phúc, từ đó nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân.
Đây là trung tâm học tập cộng đồng nằm trong khu thiết chế văn hóa của thôn Đồng Song.
Tại đây, mỗi vật dụng trưng bày đều được người dân trong thôn tự nguyện đóng góp.
Không những vậy, những cán bộ thôn như chị Hòa đã tự nguyện là hướng dẫn viên không đồng của thôn.
Để giới thiệu cho du khách gần xa và tuyên truyền phổ biến giáo dục cho học sinh.
Đến từ các trường học trên địa bàn huyện về truyền thống văn hóa của dân tộc mình.
Là con em của đồng bào dân tộc Cao Lan thì cũng muốn là lưu giữ những cái nét truyền thống của cha ông để lại. Qua đó cũng muốn giáo dục đến thế hệ trẻ, ví dụ như là con em của mình.
Cũng như là các bạn bè ở xung quanh, du khách thập phương về.
Thì cũng hiểu biết được cái nền văn hóa bản sắc dân tộc của người Cao Lan.
Cùng với việc tự nguyện hiến đất xây dựng nhà văn hóa, sân sinh hoạt cộng đồng.
Người Cao Lan ở thôn Đồng Song còn được cấp ủy chính quyền xã Quang Yên.
Đầu tư khôi phục những lễ hội truyền thống, ngôn ngữ chữ viết, trang phục.
Và các làn điệu múa hát cổ.
Tàn, lọng, y môn trong các ngôi đình đền.
Di sản Mò Mường không chỉ là một nghi lễ quan trọng trong đời sống tâm linh của người Mường.
Mà còn là di sản văn hóa tinh thần vô cùng quý giá của người Mường.
Góp phần tái hiện lại lịch sử trời đất từ thuở hồng hoang đến khi xuất hiện loài người.
Và quá trình đấu tranh với các thế lực để xây dựng và bảo vệ bản Mường.
Như vậy đến nay tỉnh Ninh Bình đang sở hữu 6 di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Bốn di sản được công nhận trước đó là lễ hội Hoa Lư, nghệ thuật hát sẩm, lễ hội làng Bình Hải, nghề đá mỹ nghệ Ninh Vân.
Thưa quý vị, Tết cổ truyền Chôl Chnăm Thmây năm 2024 của đồng bào dân tộc Khmer.
Sẽ diễn ra từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 4.
Ngoài không khí vui tươi sum vầy mừng Tết cổ truyền của dân tộc.
Đồng bào Khmer Nam Bộ càng phấn khởi hơn khi đời sống vật chất và tinh thần ngày càng cao.
Như mùa Tết năm nay đã có rất nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ.
Được quan tâm tổ chức ở khắp các phum sóc chùa Khmer.
Đặc biệt là có nhiều bạn trẻ tích cực tham gia.
Góp phần lan tỏa mạnh mẽ những nét văn hóa truyền thống của đồng bào.
Múa trống Sa Dâm là hoạt động gắn liền với hầu hết những dịp lễ hội, sinh hoạt gian hóa của đồng bào Khmer.
Nơi nào xuất hiện loại hình nghệ thuật này, nơi đó trở nên vui nhộn và sôi động.
Tuy nhiên do nhiều nguyên nhân khác nhau, phong trào này dần mai một.
Tại thành phố Cần Thơ, góp phần lưu giữ.
Và phát huy nét văn hóa độc đáo này.
Thời gian qua, các bậc tiền bối nghệ nhân đã nỗ lực truyền dạy.
Đến nay đã hình thành được nhiều đội nhóm múa sa dâm hoạt động hiệu quả.
Lúc đầu sư mới kiếm những cái thùng bê á để cho mấy em đánh cho quen.
Quen rồi sau này sư mới có điều kiện chút đỉnh.
Mình dành dụm để mình gìn giữ cái văn hóa.
Sư mới mua trống, rồi mới mua những cái trang phục của mấy em.
Có nghĩa là từ đây về sau là cho tôi.
Thế hệ sau nữa để cho coi như nó phát triển, nó nối gót tới hoài vậy đó.
Đó, nối gót thế hoài đâu có bỏ được cái truyền thống đó.
Không chỉ quan tâm gìn giữ múa trống sa dâm.
Mà nhiều loại hình nghệ thuật dân tộc khác như nhạc ngũ âm, múa rơm vong, sân khấu dù kê.
Cũng được nhiều ngôi chùa quan tâm, mở lớp dạy cho thanh niên.
Và hiện nay có nhiều em vô cùng thích thú, mạnh dạng tham gia biểu diễn.
Ở nhiều sự kiện văn hóa của đồng bào.
Vui là mình được đi chơi này kia.
Biết cái này cái kia chứ còn giữ gìn văn hóa là.
Mình giúp Khmer mình phát triển thêm với lại giữ gìn được mấy cái văn hóa bản địa của mình.
Âm nhạc này là cũng một cái nghề.
Các cháu mà có năng khiếu, nếu mà mình đào tạo đúng.
Thì các cháu trở thành một người ngẫu nhiên có được cái nghề.
Trong cái cuộc sống của mình nó sẽ thay đổi rất nhiều.
Do vậy thì trong hướng tới sẽ phát huy.
Và đồng thời cũng là gìn giữ bảo tồn văn hóa của dân tộc được tốt đẹp hơn.
Bên cạnh đó, trong dịp đón mừng Tết cổ truyền năm nay.
Nhiều địa phương khắp đồng bằng sông Cửu Long còn có nhiều hoạt động phong phú khác.
Như hội thi viết chữ đẹp tiếng Khmer.
Biểu diễn trang phục, múa hát truyền thống dân tộc, dân dân.
Tất cả tạo nên không khí đón năm mới vui tươi, ấm.